Phó Thủ trưởng Thường trực Cơ quan Cảnh sát điều tra, Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm.
Khẳng định tất cả công dân đều phải chấp hành nghiêm các quy định trên tinh thần thượng tôn pháp luật.
Ngày 19 tháng 5, Công an thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương thông tin vụ đuối nước thương tâm xảy ra trên địa bàn vào chiều tối ngày 18 tháng
Nạn nhân là NNH, sinh năm 2011, trú tại phường Thới Hòa, thành phố Bến Cát.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 18 tháng.
5, Hát cùng nhóm bạn đi tắm và câu cá tại hồ nước ở phường Thới Hòa. Sau đó Hát bơi ra xa và bị chuột rút.
Tuy nhiên, các bạn khác tưởng Hát đang đùa giỡn, đến khi nạn nhân chìm hẳn, mọi người mới hoảng hốt tìm kiếm nhưng không thấy.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tổ chức tìm kiếm.
Đến khoảng 21 giờ tối cùng ngày, lực lượng đã tìm thấy nạn nhân dưới hồ nước.
Sau khi hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường và nạn nhân.
Cơ quan chức năng đã bàn giao nạn nhân cho gia đình để lo hậu sự.
Video cảnh nạn nhân chới với dưới nước được chia sẻ trên mạng xã hội khiến dư luận bàng hoàng.
Vụ việc cũng là lời cảnh tỉnh cho các em nhỏ và phụ huynh về sự nguy hiểm khi vui chơi dưới nước.
Cần có sự giám sát chặt chẽ của người lớn để đảm bảo an toàn cho trẻ em.
Ngày 19 tháng 5, thông tin từ Công an quận Tây Hồ, Hà Nội, đơn vị đã hoàn tất hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với NDA sinh năm 2008, trú tại phường Tứ Liên, quận Tây Hồ.
Với mục đích tăng lượt theo dõi trên mạng xã hội.
NDA đã đăng tải thông tin không đúng sự thật, bôi xấu hình ảnh lực lượng công an nhân dân.
Trước đó ngày 2 tháng 5, Công an quận Tứ Liên, quận Tây Hồ phát hiện thông tin đăng tải.
Trong nhóm giao thông đường bộ 24 giờ trên nền tảng mạng xã hội Facebook.
Bởi tài khoản mang tên Đức An với nội dung "Công an đánh dân ở Tứ Liên".
Kèm theo nội dung đó là hình ảnh đông người tụ tập trong ngõ nhỏ.
Có một người mặc sắc phục cảnh sát nhân dân đang cùng người dân xung quanh.
khống chế một người đàn ông nằm dưới đất.
Công an phường Tứ Liên khẳng định nội dung này không đúng sự thật.
Theo đó, đây là hình ảnh ghi nhận sự việc vào tối ngày 1 tháng 5.
Đối tượng trong tình trạng say xỉn và vừa thực hiện hành vi cố ý gây thương tích.
Cần ngăn chặn ngay nên cán bộ công an phường khống chế đưa về trụ sở làm việc.
Theo cơ quan chức năng, nội dung tài khoản Đức An đăng tải khi chưa xác minh làm rõ.
Gây ảnh hưởng xấu trong dư luận.
Tiến hành xác minh, công an phường Tứ Liên nhận định.
Chủ tài khoản NDA đã chụp và đăng bức ảnh trên với nội dung không đúng sự thật.
Với mục đích tăng lượt theo dõi trên mạng xã hội.
Sau khi được cơ quan công an giải thích, NDA và gia đình nhận thức được hành vi của mình.
Là vi phạm pháp luật, tự gỡ bài đăng và chịu trách nhiệm về hành vi của mình.
Mới đây, lãnh đạo Ban Chỉ huy quân sự thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế cho biết.
Người dân vừa phát hiện một quả đạn còn nguyên đầu nổ trong quá trình thi công trạm y tế.
Hiện lực lượng chức năng cắm biển cảnh báo nguy hiểm để tiến hành các bước xử lý.
Khoảng 14 h ngày 19 tháng 5, trong quá trình đào móng để thi công công trình trạm y tế xã.
Ở thôn Tam Hiệp, xã Bình Thành. Lái máy xúc phát hiện một quả đạn nên báo lực lượng chức năng.
Ban chỉ huy quân sự xã Bình Thành sau đó xuống hiện trường để căng dây, cắm biển cảnh báo nguy hiểm.
Đồng thời báo cáo cơ quan liên quan để có hướng xử lý.
Theo đó, quả đạn nghi là đạn dù có kích thước dài khoảng 60 cm, đường kính 15 cm.
Thời điểm phát hiện còn nguyên đầu nổ.
Ban chỉ huy quân sự xã Bình Thành cho biết đang liên hệ với đội rà phá bom mìn.
Của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh để tiến hành xử lý quả đạn, đồng thời tiến hành kiểm tra.
Vì không loại trừ khả năng sẽ còn phát hiện thêm những vật liệu nổ tại khu vực này.
Ngày 20 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, An Giang cho biết.
Đã khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Trọng Nghĩa, sinh năm 2002.
Ngụ Đồng Tháp về tội cố ý gây thương tích.
Trong lúc nhậu, Nghĩa nghi vợ hờ quen biết người khác nên đã xảy ra mâu thuẫn.
Lúc cự cãi, Nghĩa đã dùng dao để sẵn trong túi quần để tấn công liên tiếp vợ Hờ, gây thương tích nặng.
Theo điều tra, Nghĩa và Nguyễn Thị Kim Ngờ, sinh năm 2005, ngụ tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Sống với nhau như vợ chồng. Quá trình sống chung, Nghĩa và Ngờ thường xảy ra mâu thuẫn.
Nghĩa đã hành hung Ngờ nên người này bỏ nhà đi ra ngoài thuê trọ tại phường Long Phú, thị xã Tân Châu.
Khoảng 19 h ngày 18 tháng 4, Nghĩa đi đến nhà trọ để tìm Ngờ nói chuyện, mục đích kêu về nhà.
Sau khi nói chuyện, Nghĩa điều khiển xe máy chở Ngờ đi nhậu cùng với một số người bạn của Ngờ.
Trong lúc nhậu, Nghĩa nghi ngờ Ngờ có quen biết với người khác nên cả hai tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Nghĩa điều khiển xe chở Ngờ về nhà trọ.
Khi đến khu vực khóm Long Thị Đê, phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, do sợ về nhà bị Nghĩa tấn công.
Nên G đã nhảy xuống xe và chạy vào một quán nước bên đường.
Thấy vậy Nghĩa đuổi theo và dùng dao tấn công nhiều nhát vào người Ngờ gây thương tích với giám định là 28.
Sáng ngày 20 tháng 5, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Công an thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng đã mời làm việc với tài xế dừng ô tô giữa đường vào khu di tích Hồ Tuyền Lâm.
Để chụp ảnh, nhảy múa, tập thể dục. Công an thành phố Đà Lạt đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Qua quá trình xác minh làm rõ, công an xác định tài xế điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 49A.
Là bà NTBG, 41 tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt.
Làm việc tại cơ quan công an, bà Dê cho biết khoảng 11 h 15 phút ngày 17 tháng 5.
Bà Dê điều khiển ô tô chở theo bốn người phụ nữ trong nhóm tập thể dục đi vào khu du lịch Hồ Tuyền Lâm.
Để tham quan và chụp ảnh. Quá trình lưu thông thì bà Dê đã cho ô tô dừng ở đoạn đường Hoa Phượng Tím.
Đoạn qua Hồ Tuyền Lâm để chụp ảnh. Bà Dê cho biết sau khi dừng và chụp hình được 10 phút.
Cả nhóm ngẫu hứng lấy hoa trong ô tô ra để phát nhạc tập thể dục.
Bà để loa ở nắp capo ô tô và đứng tập thể dục ở đầu xe.
Cũng theo bà Dê, sau khi tập được 5-7 phút thì có một người lái ô tô theo hướng ngược lại nhắc nhở.
Nên cả nhóm lập tức dừng lại, cất đồ và lên xe đi tiếp.
Khi đỗ xe bà không thấy có biển cấm dừng cấm đỗ nên chủ quan, bà nhận thấy hành vi đỗ xe giữa đường rồi nhảy múa.
Tập thể dục của mình là sai và xin rút kinh nghiệm và hứa không tái phạm.
Hiện nay, Công an thành phố Đà Lạt tiếp tục làm việc với nhóm phụ nữ nói trên để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, sáng ngày 20 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh và 16 bị cáo trong vụ án khai thác quặng apatit trái phép.
Phiên tòa dự kiến kéo dài 10 ngày, thành phần hội đồng xét xử gồm ông Bùi Văn Khanh, Đặng Tiến Dũng, Trần Đức Thắng, Chủ.
Phiên tòa là thẩm phán Bùi Văn Khanh. Ông Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư Tỉnh ủy Lào Cai cùng ông Doãn Văn Hưởng, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai bị Viện Kiểm sát nhân dân tỉnh Lào Cai truy.

Và công ty Apatit thu lợi 184 tỷ đồng. Cụ thể, tháng 4 năm 2009, ông Vịnh đã ký cấp giấy chứng nhận thực hiện khách sạn nhà hàng do công ty Lilama trên khu đất 3,77 ha, tổng vốn đầu tư hơn 5 tỷ đồng.
Tuy nhiên khi thi công, Lilama phát hiện có quặng apatit nên đề nghị công ty Apatit Việt Nam nhập số khoáng sản này.
Quá trình điều tra thì Nguyễn Mạnh Thừa và Nguyễn Văn Vịnh khai nhận vào giáp Tết Nguyên đán năm 2015, khi ông Vịnh làm bí thư tỉnh ủy Lào Cai, Thừa đã mang 5 tỷ đồng đến nhà tặng quà Tết cho Vịnh.
Việc tặng quà Tết cho ông Vịnh được bị cáo Thừa thực hiện sau khi công ty Lilama đã san gạt xong mặt bằng dự án khai thác và tiêu thụ trái phép xong quặng apatit trong diện tích 37.700 m2.
Sau khi nhận số tiền này, ông Vịnh đã sử dụng chi tiêu cá nhân hết.
Thưa quý vị, cùng với việc khởi tố Hải Idol và ba bị can khác về tội gây rối trật tự công cộng, cơ quan công an đã tổ chức khám xét nơi ở của bị can Hải.
Theo đó, cơ quan chức năng đã thu giữ một số vật dụng có liên quan để phục vụ.
Công tác điều tra. Ngày 19 tháng 5, thông tin từ lãnh đạo Công an huyện Gia Lộc, Hải Dương cho biết các đơn vị nghiệp vụ của Công an huyện đã tổ chức khám xét nơi ở của Phạm Đức Hải.
Tức Hải Idol, 28 tuổi, trú tại xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc.
Tại đây, cơ quan công an thu một số máy tính, điện thoại, sổ sách có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Về nguyên nhân việc Hải Idol và các bị can khác ngày 21 tháng 4 đã tổ chức dừng đoàn xe dâu tại km 1+500 tuyến đường trục Bắc Nam.
Địa phận xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc để chụp ảnh.
Theo cơ quan công an, tranh thủ đám cưới của Nguyễn Văn Năm là nhân viên cũ của Hải.
Hải đã triển khai ý tưởng như trang trí 4 chiếc xe sang rước dâu và sản xuất các video có liên quan để đăng tải trên tài khoản của mình trên các nền tảng mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc xác định Phạm Đức Hải, nghề nghiệp bán quần áo, đã sử dụng nhiều tài khoản để bán hàng online trên Facebook, TikTok.
Hải đã mượn đám cưới của bạn để đánh bóng tên tuổi nhằm tăng lượng người theo dõi và tương tác trên các kênh bán hàng.
Từ đó Hải Idol đã dàn xếp dàn xe sang rước dâu, dừng đỗ dưới lòng đường tuyến trục Bắc Nam để chụp ảnh ghi hình.
Vào thời điểm đó, Vương Đình Trường, 20 tuổi, trú tại huyện Tân Kỳ, Nghệ An, là bạn của Hải Idol đã phát livestream trên mạng xã hội Facebook bằng tài khoản Hải Idol vượt khó, thu hút hàng trăm nghìn lượt xem và tương tác.
Đến tối cùng ngày, khi Hải về xem lại live stream đã phát thì thấy có nhiều bình luận trái chiều tiêu cực, lên án hành vi đó nên tự gỡ bỏ.
Hiện tại tài khoản mạng xã hội Facebook Hải Idol vượt khó đã ở trạng thái ngừng hoạt động, người dùng không thể truy cập được.
Theo lãnh đạo công an huyện Gia Lộc, hành vi của Hải và các bị can đã vi phạm nghiêm trọng quy định an toàn giao thông, gây ùn tắc trên đoạn đường từ quốc lộ 38 đi vào đường trục Bắc Nam.
Việc này tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông khi cố ý vi phạm quy định pháp luật.
Coi thường tính mạng, sức khỏe của bản thân và những người tham gia giao thông, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Trước đó, liên quan đến sự việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Đức Hải.
Vương Đình Trường, Nguyễn Văn Năm, 25 tuổi, trú tại huyện Gia Lộc và Phạm Ngọc Phong, 25 tuổi, trú tại thành phố Thanh Bình, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Bị can Nguyễn Văn Năm cũng chính là chú rể trong đoàn xe đón dâu dừng đỗ trái phép trên tuyến đường trục Bắc Nam. Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc tiếp tục điều tra làm rõ.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 19 tháng 5, tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận cho biết đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Phú Quý vừa bắt giữ hai tàu cá trên đảo đang đưa khách đi tham quan trái phép đảo Hòn Hải.
Trước đó lúc 19 giờ ngày 11 tháng 5, trong lúc đi tuần tra trên biển, tàu của đồn biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý phát hiện tàu cá BTH 87758 TS công suất máy 20 CV, chiều dài 9,2 m do ông Đặng Văn Chánh, 37 tuổi, trú thôn Triều Dương, xã Tam Thành, huyện đảo Phú Quý, chủ phương tiện, đang chở 8 du khách đi câu cá trên biển.
Đây là các du khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh theo tour đặt trước trên mạng xã hội do anh Nguyễn Văn Biên, 34 tuổi, ở xã.
Tam Thành, huyện Phú Quý quảng bá trên các trang cá nhân của mình.
Gần 5 giờ sau, tàu tuần tra của đồn biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý tiếp tục phát hiện tàu cá BTH 96581 TS có công suất 515 CV, dài 15,1 m do anh Nguyễn Tấn Tài, 35 tuổi, ở Mỹ Khê, xã Tam Thanh, đảo Phú Quý, làm chủ phương tiện, đang chở 10 du khách trên tàu, có cả người nước ngoài.
Chiếc tàu này đang trên đường đến tham quan đảo Hòn Hải, cách đảo Phú Quý chừng 35 hải lý.
Và đi câu cá giải.
Trí trên biển, khu vực xung quanh đảo Hòn Hải.
Theo điều tra ban đầu, anh Phạm Bé Xin, 38 tuổi, ở tỉnh Hậu Giang, làm nghề kinh doanh trên đảo Phú Quý, lập trang cá nhân yêu đảo, rồi làm tour, thu tiền đưa khách đi tham quan các đảo, trong đó có đảo Hòn Hải.
Thời điểm phát hiện, tour du lịch đảo của người này đã có 12 khách đăng ký tham quan đảo Hòn Hải, có cả người nước ngoài, có đóng tiền phí.
Sau đó ông Phạm Bé Xin thuê tàu đưa khách đi tham quan.
Cả hai tàu vi phạm trên đều không có đầy đủ các loại giấy phép.
Đăng kiểm, đăng ký theo quy định và có thu tiền của du khách từ 900.000 đồng đến 4 triệu đồng trên khách.
Bộ đội Biên phòng Bình Thuận đã xử phạt 10 triệu đồng trên tàu với các lỗi vi phạm hành chính trong lĩnh vực quản lý, bảo vệ biên giới quốc gia và vi phạm trong lĩnh vực thủy sản.
Thông tin ban đầu, vào lúc 12 h 15 phút ngày 19 tháng 5, phát hiện khói bốc lên từ khu vực nhà xưởng trong công ty.
Ngay lập tức, người dân và doanh nghiệp kéo vòi nước, các vật dụng chữa cháy tại chỗ để dập lửa, sơ tán tài sản ra bên ngoài.
Đồng thời báo cơ quan chức năng đến hỗ trợ.
Tuy nhiên, do bên trong khu vực nhà xưởng có nhiều thùng hóa chất, nguyên vật liệu từ nhựa, cao su nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai đã điều động xe chuyên dụng, cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp công an huyện Trảng Bom và người dân dập tắt lửa, ngăn chặn đám cháy.
Đến khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Bước đầu xác định vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, khu nhà xưởng và nhiều tài sản bên trong đã bị lửa thiêu rụi, thiệt hại lớn.
Nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Tổng công ty Điện lực Dầu khí Việt Nam, công ty CP, mã chứng khoán POW, công bố tình hình kinh doanh tháng 4 với lợi nhuận tăng vọt dù 3 tháng đầu năm sụt giảm.
Công ty cho biết, tháng 4 là thời điểm cuối mùa khô tại miền Nam, đầu mùa khô ở miền Trung, bắt đầu mùa nắng nóng tại miền Bắc.
Nhiệt độ bình quân tăng cao trên cả ba miền, đặc biệt tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều ngày vượt đỉnh tiêu thụ điện lịch sử.
Giá điện thị trường toàn phần FMP bình quân tháng 4 tăng so với các tháng đầu năm, dự kiến đạt khoảng 1.745 đồng trên kW.
Điều này khiến sản lượng điện của các nhà máy thuộc POW tăng cao.
Ước tính doanh thu bán điện của toàn công ty trong tháng 4 đạt gần 3.240 tỷ đồng, tăng 25% so với cùng kỳ năm trước.
Với đóng góp chủ yếu từ nhà máy Cà Mau 1 và 2.
Cùng Vũng Áng 1. Tổng công ty cho hay doanh thu này chưa có thuế giá trị gia tăng.
Chưa có thuế phí tài nguyên và không bao gồm sản lượng, doanh thu ngoài thị trường.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm 2024-2025 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sẽ diễn ra trong 2 ngày 8 và 9 tháng 6 năm 2024. Là năm đầu tiên áp dụng quy chế thi mới.
Với điều chỉnh quan trọng về danh mục vật dụng được phép mang vào phòng thi.
Thí sinh tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2024-2025 tại Hà Nội cần ghi nhớ danh mục các vật dụng.
Được mang vào phòng thi, gồm bút viết, thước kẻ, bút chì, tẩy chì, eke, thước vẽ đồ thị, dụng cụ vẽ hình.
Máy tính cầm tay không có chức năng soạn thảo văn bản và không có thẻ nhớ.
Atlas Địa lý Việt Nam được biên soạn theo chương trình giáo dục phổ thông năm 2000.
Không có đánh dấu hoặc viết thêm bất cứ nội dung nào khác.
Bên cạnh đó.
Thí sinh cũng cần lưu ý danh mục các vật dụng cấm mang theo vào phòng thi.
Đây là lần đầu tiên quy chế thi quy định rõ các vật dụng cấm mang vào phòng thi, gồm giấy than.
Bút xóa, đồ uống có cồn, vũ khí và chất gây nổ, gây cháy, tài liệu, thiết bị truyền tin.
Thu phát sóng thông tin, ghi âm ghi hình hoặc chứa thông tin để gian lận trong quá trình làm bài thi.
Nếu mang theo vật dụng trái phép vào phòng thi, thí sinh sẽ bị đình chỉ thi.
những thí sinh bị đình chỉ thi sẽ mất quyền tham gia xét tuyển vào lớp mười trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
2024-2025. Ngày 19 tháng 5, đại diện Công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Cơ quan này vừa phối hợp cùng công an xã Bình Châu chặn bắt nhóm thanh thiếu niên.
Có hành vi điều khiển xe mô tô lạng lách, đánh võng, nẹt bô, gây mất an ninh trật tự.
Theo đó, vào rạng sáng cùng ngày, Công an huyện Xuyên Mộc nhận được tin báo của người dân.
về nhóm thanh niên đang tụ tập chạy xe lạng lách, nẹt bô, đánh võng, dàn hàng ngang.
Phóng xe mô tô biểu diễn với tốc độ cao trên đường ven biển thuộc địa phận xã Bình Châu.
Ngay sau đó, lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Chủ trì phối hợp cùng với các lực lượng và công an xã Bình Châu.
Triển khai phương án, phối hợp xử lý nhóm thanh thiếu niên, không để gây mất an ninh trật tự.
Các lực lượng đã tiến hành chốt chặn, khống chế, bắt giữ nhóm thanh thiếu niên.
Cùng tăng vật là 20 phương tiện các loại.
Qua kiểm tra, các phương tiện này hầu hết đã được thay đổi kết cấu, hình dáng và độ máy để đạt được tốc độ cao.
Mới đây, một vụ tai nạn đã xảy ra trên quốc lộ 20, đoạn qua ngã ba Âu Cơ, xã Lộc Nga, thành phố Bảo Lộc.
Vào thời điểm trên, xe máy do ông LQT, 41 tuổi, ngụ tại xã Hoàn Ninh, huyện Di Linh.
Điều khiển lưu thông trên quốc lộ 20.
theo hướng từ Bảo Lộc đi Đà Lạt.
Khi đến địa điểm trên thì xảy ra va chạm với một xe máy khác đi cùng chiều.
Khiến ông Tê và xe máy do ông điều khiển ngã ra đường.
Cùng lúc, xe ben mang biển số 325XX do tài xế LTP, 53 tuổi, ngụ tại xã Lộc An, huyện Bảo Lâm điều khiển.
Đang lưu thông cùng chiều phía sau không kịp xử lý đã cán qua người khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi tai nạn xảy ra, trạm cảnh sát giao thông Madagui thuộc phòng cảnh sát giao thông công an Lâm Đồng.
Và công an thành phố Bảo Lộc đã có mặt điều tiết giao thông, đồng thời khám nghiệm hiện trường, điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Tối ngày 19 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban dân huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Khoảng 15 giờ cùng ngày, trên địa bàn xã Đồng Tiến, phát hiện cô gái tử vong cạnh xe máy.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Triệu Sơn, thời điểm xảy ra sự việc, trên địa bàn xã Đồng Tiến có mưa rông kèm sấm sét.
Một cô gái ngoài 20 tuổi điều khiển xe máy đi trên đường.
Khi đến địa phận xã Đồng Tiến thì gặp nạn tử vong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Triệu Sơn cho biết, nạn nhân quê ở xã Phượng Nghi, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã liên hệ đến gia đình và bàn giao nạn nhân để người dân đưa về mai táng.
Vào khoảng 16 h 40 phút ngày 19 tháng 5, tại km 136 100 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thuộc địa phận xã Quy Mông, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, xảy ra vụ tai nạn khiến giao thông ùn tắc kéo dài.
Cụ thể vào thời điểm trên, xe ô tô tải do lái xe Nguyễn Ái Thuận, sinh năm 1980.
Trú tại huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị điều khiển, đi hướng Lào Cai, Hà Nội, mất lái, đâm va vào lan can cầu dẫn tới quay ngang đường.
Tại thời điểm trên, xe ô tô đầu kéo kéo theo rơ móc do lái xe Nguyễn Đình Đồng, sinh năm 1987.
Thường trú tại xã Khánh Thiện, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình điều khiển, đi hướng Nội Bài Lào Cai, đâm va vào phần đuôi xe ô tô tải.
Hậu quả, hai xe hư hỏng, một lái xe bị thương nhẹ, theo quy định. Ngày 20 tháng 5, ông Đinh Xuân Hùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ea Tia, huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk cho biết, theo thông tin ban đầu vào khoảng 17 giờ ngày 19 tháng 5, người thân không thấy hai cháu nhỏ là MTQ sinh năm 2019 và HTNT sinh năm 2018, cùng trú tại xã Ea Tia, huyện Ea H'Leo về nhà nên tổ chức đi tìm kiếm. Sau đó hai
Cháu được phát hiện đã tử vong tại một ao nước do người dân đào để phục vụ sản xuất nông nghiệp tại thôn 4 xã Ea Tia.
Trước đó ngày 18 tháng 5, tại xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk cũng xảy ra vụ đuối nước khiến hai trẻ tử vong.
Hai nạn nhân là HTH sinh năm 2011 và HZH sinh năm 2014, cùng ngụ buôn Hờ Đớc, xã Ea Cao.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Ea Cao, trưa ngày 18 tháng 5, hai trẻ xuống ao nước người dân đào để tưới cây tắm và không may bị đuối nước.
Sau khi xảy ra những vụ tai nạn thương tâm trên, chính quyền các địa phương đã thăm hỏi động viên gia đình người bị nạn.
Đồng thời hỗ trợ mai táng các nạn nhân theo phong tục địa phương.
Lực lượng chức năng tích cực tuyên truyền các gia đình và cộng đồng các biện pháp phòng chống đuối nước.
Tuyệt đối không để trẻ tự ý ra tắm ao hồ sông suối khi không có sự giám sát của người lớn.
Mới đây trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip ghi lại cảnh một chiếc xe máy trượt ngã, lao thẳng về phía đầu xe tải khiến người xem thót tim.
Trong clip, một người đàn ông điều khiển xe máy đang di chuyển theo hướng ngược lại.
Phát hiện ra sự việc, tài xế xe tải đã lập tức dừng xe trước khi va chạm xảy ra.
May mắn là người đi xe máy chỉ bị thương nhẹ và đã đứng dậy được ngay sau đó.
Đoạn clip sau khi đăng tải lên mạng xã hội đã nhận về nhiều sự quan tâm, chú ý và ý kiến bình luận từ phía người xem.
Thông tin từ Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đơn vị đang phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ điều tra nguyên nhân một nam thanh niên tử vong.
Trong phòng ngủ nghi bị điện giật.
Thông tin ban đầu cuối giờ chiều ngày 19 tháng 5, người thân của anh NHL, 21 tuổi.
ngụ thành phố Thủ Đức tới nhà kho trên đường Hai Bà Trưng nối dài.
thuộc phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An để tìm gặp anh L.
Tuy nhiên khi vào bên trong thì phát hiện anh L nằm tử vong trong phòng ngủ.
Nhận tin báo, công an thành phố Di An cùng các đơn vị nghiệp vụ có mặt lấy lời khai nhân chứng, khám nghiệm hiện trường.
Tại hiện trường, nạn nhân mặc quần đùi, cởi trần, nằm dưới nền nhà, xung quanh có nhiều dây điện.
Dây sạc điện thoại còn cắm ổ điện, trong đó có một dây nằm trên người.
Theo camera thì khuya 18 tháng 5, nạn nhân ngồi vừa bấm điện thoại vừa cắm sạc pin thì bất ngờ ngã ra tử vong.
Qua kiểm tra bằng bút thử điện, chiếc điện thoại anh L sử dụng vẫn có dấu hiệu bị nhiễm điện, bàn tay bị bỏng.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bùi Thị Trang, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú Đông Xuân, Sóc Sơn, Hà Nội, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào sáng ngày bảy tháng 2, chị Hát sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
điều khiển xe máy đi bán gà tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Khi đến cầu thôn Do Thượng, xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, chị Hát gặp một người phụ nữ điều khiển xe máy Honda Way hỏi mua gà.
Đối tượng hỏi mua 15 con gà với giá 5,2 triệu đồng. Sau đó người này mượn điện thoại của chị Hát với lý do gọi điện về cho mẹ.
Để hỏi số lượng gà cần mua do điện thoại của đối tượng hết pin. Khi mượn được điện thoại của chị Hát, đối tượng lưu số điện thoại.
Của đối tượng và danh bạ của chị Hát đặt tên giả danh ngân hàng. Tiếp đó, đối tượng nhắn tin mạo danh ngân hàng với nội dung.
Cộng số tiền 5 triệu đồng vào tài khoản của chị Hát. Lúc này đối tượng gửi thêm tin nhắn khác với nội dung cộng 10 triệu đồng.
Vào tài khoản của chị Hát, lấy lý do chuyển nhầm tiền cho chị Hát và yêu cầu chuyển lại số tiền trên vào tài khoản ngân hàng của đối tượng.
Chị Hát đồng ý và đưa cho đối tượng 3 triệu đồng tiền mặt, còn 7 triệu đồng chị Hát bảo chồng chuyển khoản cho đối tượng.
Nhận được tiền, đối tượng bảo chị Hát chở gà đến nhà cho đối tượng. Lợi dụng lúc chị Hát không để ý, đối tượng điều khiển xe máy bỏ đi.
Phát hiện mình bị lừa, chị Hát đã đến cơ quan công an trình báo. Thưa quý vị, lễ hội vật cầu nước thôn Yên Viên còn gọi là làng Vân, xã Vân Hà, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang gây.
Ấn tượng với du khách thập phương bởi nhiều hoạt động đặc sắc. Đây là lễ hội mang đậm đà bản sắc dân tộc, nét đặc trưng của văn hóa lúa nước, thể hiện niềm khao khát của cư dân nông nghiệp. Tại sân đình làng, 16 trai tráng cởi trần, đóng khố, đua nhau đưa quả cầu gỗ 20 kg vào hố của đội bạn, khiến người xem thích thú. Cứ 4 năm một lần, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 4 âm lịch, ngày dương lịch năm nay từ 19 đến hết 21 tháng 5.
Người dân làng Vân Hà, xưa có tên gọi là Yên Viên, tên tục gọi là làng Vân, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Lại nô nức mở hội vật cầu nước, một lễ hội mang đậm tính lịch sử, độc đáo, vui vẻ, kịch tính và độc nhất vô nhị.
Lễ hội là nét tín ngưỡng thờ thần mặt trời của người dân thời xưa, mang đặc trưng của văn hóa lúa nước.
Thể hiện niềm khao khát của cư dân nông nghiệp.
Nói về sự độc đáo của hội vật cầu nước Làng Vân, người xưa ví nếu đi xem hội mà không biết đến lễ hội vật cầu nước Làng Vân.
xã Vân Hà, huyện Việt Yên thì quả là chưa phải người sảnh săn hội.
Hay còn có họa rằng: Khánh Hạ Làng Vân, hội vật cầu, khắp vùng Kinh Bắc chẳng có đâu.
Quan quân gánh sức giành cho được, sân chơi bùn nước, họa một màu.
Tục truyền rằng, khi xưa có vị thân mẫu sinh một lần được 5 người con, bốn trai một gái.
Đặt tên là Trương Hống, Trương Hát, Trương Lừng, Trương Lẫy, người con gái tên Mỹ Đạm.
Năm người con của bà có dung mạo khác thường, khí chất hiển lộ.
Khi đất nước lâm nguy, Triệu Việt Vương rút quân rời bỏ kinh thành về đầm Dạ Trạch lánh nạn.
Anh em họ Trương liền ra tay giúp nước.
Sau khi Đại Thắng trở về đầm Dạ Trạch thì bị bọn quỷ đen quấy phá.
Hai bên xung trận với giao ước, ai thắng sẽ được thưởng, ai thua sẽ phải quy phục.
Bọn quỷ đen thua trận, quy hàng các đại tướng.
Từ đó trở đi, dân làng Vân mở hội vật cầu nước, còn gọi là hội Khánh Hạ.
vào ngày hóa của Đức Thánh với ý nghĩa tưởng nhớ và mừng chiến thắng của các ngài.
Các thế hệ người làng Vân đã gìn giữ và lưu truyền điển tích này từ thế kỷ thứ 6 cho tới ngày nay.
Các thanh niên khỏe mạnh tham gia hội vật cầu được gọi là quan cầu.
Nhân dịp kỷ niệm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng 19 tháng 5.
Tại đèo Pren Đà Lạt, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây.
Thực hiện đề án trồng 1 tỷ cây xanh giai đoạn 2021-2025 của Thủ tướng Chính phủ.
Tỉnh Lâm Đồng nhận trồng 50 triệu cây xanh các loại.
Tính đến hết năm 2030, Lâm Đồng đã trồng 26,3 triệu cây xanh, đạt 52,5% kế hoạch.
Để đảm bảo trồng hoàn thành số cây xanh còn lại, trong năm 2024.
Lâm Đồng đặt ra mục tiêu trồng trên 13,6 triệu cây xanh trên phạm vi toàn tỉnh.
Phát biểu tại lễ phát động, ông Nguyễn Thái Học, quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng khẳng định.
Mỗi cây xanh trồng hôm nay sẽ góp phần cải thiện môi trường sinh thái.
Tăng tỷ lệ che phủ rừng và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Một trong những thách thức lớn mà nhân loại đang đối mặt.
Ngay sau lễ phát động, hơn 1.000 cán bộ công chức, lực lượng vũ trang, nhân dân và khách du lịch.
Đã tham gia trồng 2.000 cây thông ba lá và 750 cây mai anh đào dọc tuyến đèo Prenn Đà Lạt.
Lễ hội trái cây Tiền Giang năm 2024 sẽ diễn ra trong 3 ngày.
từ ngày mười đến ngày mười hai tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2024 nhằm tôn vinh các loại trái cây đặc sản của tỉnh Tiền Giang.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Lễ hội nhằm đẩy mạnh việc quảng bá, giới thiệu, tiêu thụ các loại cây trái đặc sản.
Tại thị trường trong nước và xuất khẩu.
Đóng góp tích cực vào quá trình phát triển kinh tế, xã hội của tỉnh Tiền Giang.
Và các tỉnh thành trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Tại lễ hội sẽ có nhiều hoạt động ý nghĩa sẽ diễn ra như hội thảo chuyên đề nâng cao năng lực.
Kỹ năng quảng bá trái cây trên các sàn thương mại điện tử, kết hợp với hoạt động livestream, bán hàng.
Hội thảo xây dựng mô hình chuỗi sầu riêng bền vững tại thị trường quốc tế.
Hội thảo chia sẻ khóa học dinh dưỡng từ trái cây Việt.
Giới thiệu các loại hình nghệ thuật ẩm thực, bánh ngọt và pha chế từ trái cây.
Hội nghị xúc tiến và quảng bá du lịch nông thôn miệt vườn Tiền Giang.
Công bố bản đồ du lịch số khám phá vườn trái cây nhiệt đới, không gian vườn ẩm thực.
Cuộc thi món ngon từ các loại trái cây, liên hoan nghệ thuật xếp đặt mô hình từ trái cây.
Gắn với hoạt động mời dùng trái cây miễn phí theo hình thức tiệc tự chọn.
Chạy bộ phong trào với trang phục thiết kế tạo hình trái cây, đêm hội tuổi trẻ.
Tuần hàng trái cây đặc sản tại một số hệ thống phân phối hiện đại trong cả nước.
Các hoạt động trưng bày tại lễ hội như không gian trưng bày, giới thiệu và thương mại trái cây.
Các sản phẩm từ trái cây và sản phẩm ô cốp các tỉnh thành, kết hợp trưng bày các sản phẩm trái cây.
Và ô cốp của các huyện, thành phố, thị xã tỉnh Tiền Giang, hội chợ công nghiệp.
Thương mại vùng đồng bằng sông Cửu Long, Tiền Giang 2024, lễ khai trương điểm giới thiệu.
và bán sản phẩm ô cốp tỉnh Tiền Giang và trung tâm Yến Xào Chí Sơn.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế vừa phối hợp với Trung tâm Công nghệ Thông tin tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tích hợp công nghệ để định danh số 10 cổ vật triều Nguyễn tại Bảo tàng Cổ vật Cung đình Huế.
Bên cạnh đó là buổi lễ ra mắt không gian triển lãm văn hóa Metaverse đầu tiên tích hợp Apple Vision Pro.
Các cổ vật được gắn chip NFC và được định danh duy nhất bằng công nghệ Nomian của Phygital Labs.
Từ đây, khách tham quan có thể dùng smartphone tương tác với chip NFC Nomian gắn trên cổ vật.
Mở ra tương tác đa chiều với toàn bộ thông tin lịch sử, nguồn gốc, ý nghĩa văn hóa.
Ảnh 3D của cổ vật.
Chip NFC Nomian gắn trên cổ vật có khả năng mã hóa dữ liệu, bảo mật cao và chống bị làm giả.
Đảm bảo sự độc bản và liên kết một một giữa phiên bản vật lý và phiên bản số.
Song song đó, bằng công nghệ blockchain, phiên bản số của cổ vật mang giá trị.
Chứng thực sở hữu cũng như tạo ra tài sản số từ tài sản thật là cổ vật.
Những cổ vật đã được lựa chọn để định danh là các cổ vật tiêu biểu.
Đặc trưng của vua quan nhà Nguyễn như là ngai, kiệu, hia.
Đồ ngự dụng dùng trong sinh hoạt và lễ nghi.
Cành vàng lá ngọc dùng để trang trí nội thất hay là bộ xăm hường.
Với mục tiêu quảng bá mạnh mẽ văn hóa Việt Nam ra toàn cầu.
Và khai thác tiềm năng kinh tế số từ di sản.
Phygital Labs đã xây dựng không gian triển lãm văn hóa số đầu tiên trên Metaverse tại muchihill.vn.
Theo đó thì những cổ vật đã được định danh số sẽ đồng thời được trưng bày trên không gian số.
Để người dùng tham quan chiêm ngưỡng trọn vẹn 360 độ sắc nét của vật phẩm.
Trải nghiệm câu chuyện lịch sử hấp dẫn trong không gian lịch sử văn hóa chân thực.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho biết sẽ tiếp tục triển khai.
Việc biên soạn nội dung như quét chụp hình ảnh các cổ vật.
Hướng đến bảo tàng số theo từng chuyên đề, từng thời điểm.
Giúp du khách toàn cầu có thể ngắm nhìn, tìm hiểu thông tin với bố cục.
Màu sắc, âm thanh sống động tương tự như đang tham quan một bảo tàng hay triển lãm thực tế.
Ông Hoàng Việt Trung, Giám đốc Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế chia sẻ.
Công nghệ của Phygital Labs là cầu nối đưa các cổ vật đang được lưu trữ và trưng bày đến với thế giới số.
Hỗ trợ trong công tác số hóa, lưu trữ, phát huy giá trị cổ vật nói riêng.
Và di sản của triều Nguyễn, văn hóa Huế nói chung.
Ông Trung cho biết, đầu tiên là gắn mã định danh cho cổ vật.
Sau khi gắn mã định danh thì nó là độc bản trên thế giới.
Và song song đấy thì trung tâm ứng dụng những công nghệ để mình tạo phòng triển lãm.
Bằng không gian ba chiều để giới thiệu đông đảo công chúng kể cả ngoài nước.
Để người ta vào xem, tìm hiểu những giá trị ấy.
Trung tâm giới thiệu bằng những giải pháp sống động.
Thưa quý vị, sau 2 năm rưỡi thi công, cây cầu Bạch Đằng 2 nối Bình Dương với Đồng Nai đã dần lộ diện.
Nhà thầu đang cố gắng để đạt đúng tiến độ để hoàn thành vào quý 4 năm nay.
Công trình cầu Bạch Đằng 2 bắc qua sông Đồng Nai được khởi công từ cuối năm 2022.
Nhưng đã bị chậm tiến độ do thiếu mặt bằng.
Dự án có tổng mức đầu tư trên 490 tỷ đồng, lấy từ vốn ngân sách tỉnh Bình Dương và Đồng Nai.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng tỉnh Bình Dương làm chủ đầu tư.
Cây cầu khi hoàn thành sẽ kết nối thành phố Tân Uyên, Bình Dương và huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai.
Trước đây để buôn bán và qua lại hai bên bờ sông Đồng Nai, người dân các địa phương này chỉ có thể đi phà.
Vì vậy, cầu Bạch Đằng 2 được kỳ vọng góp phần thông thương hàng hóa, phát triển kinh tế xã hội.
Theo thiết kế, cầu Bạch Đằng 2 có chiều dài toàn tuyến gần 950 m, rộng 17 m, quy mô 4 làn xe.
Trong đó, phần cầu dài 402 m, phần đường dẫn đầu cầu dài 454 m.
Thời điểm này giữa tháng 5, công nhân đang thi công các đốt đúc hẫng cân bằng.
Bệ thân mố M1, khối lượng công trình ngoài sông đạt khoảng 70% so với hợp đồng.
Cầu có kết cấu phần trên là dầm hộp bê tông cốt thép, dư ứng lực liên tục.
Được thi công bằng phương pháp đúc hẫng cân.
Bằng với sơ đồ nhịp 60 + 3 x 90 + 60 m. Đường dẫn lên cầu ở phía Bình Dương sẽ nối thẳng vào tuyến đường dài gần 3 km.
Kết nối với cầu Bạch Đằng 1 và tuyến đường GT 747 của tỉnh Bình Dương.
Đại diện đơn vị thi công cho biết nhà thầu đang đẩy nhanh tiến độ lên 3 ca làm việc với hơn 70 công nhân kỹ sư.
Đến nay, chủ đầu tư đã xây dựng xong trụ T1, T2, T3, T4 và chuyển qua thi công phần dầm cầu.
Phần đường đầu cầu thiết kế theo tiêu chuẩn.
Đường cấp 3 đồng bằng, vận tốc thiết kế 80 km trên giờ, kết cấu mặt bằng đường bê tông nhựa nóng.
Hạng mục thi công cầu chính đạt tiến độ khả quan, các trụ chính đang được hoàn thiện.
Theo kế hoạch, cầu Bạch Đằng 2 sẽ được thông xe vào cuối năm nay.
Dù thời tiết mùa hè nắng nóng, các công nhân vẫn không ngừng công việc, chạy đua với thời gian hoàn thành công trình.
Theo thông tin từ Ban Quản lý Dự án, công trình hiện đã đạt 70% khối lượng công việc, dự kiến hợp long vào tháng 6 năm.
2024. Cầu Bạch Đằng 2 là dự án trọng điểm kết nối giao thông khu công nghiệp ở thành phố Tân Uyên với huyện Vĩnh Cửu, huyện Trảng Bom và thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai, góp phần hoàn thiện hệ thống giao thông liên tỉnh trong khu vực vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang tổ chức lễ khánh thành tượng đài Bác Hồ tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Tượng đài Bác Hồ được thể hiện bằng ngôn ngữ điêu khắc tập trung diễn tả, khắc họa hình tượng vị lãnh tụ vĩ đại, anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, giản dị, chan hòa và gần gũi.
Ông Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương và nhiều đồng chí nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương, các tỉnh bạn và đông đảo nhân dân thành phố Phú Quốc dự lễ khánh thành.

Ông Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh, sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đối với Kiên Giang và thành phố Phú Quốc là xuyên suốt, có trọng tâm, trọng điểm, có ưu tiên về chính sách, nguồn lực, đặc biệt là về phát triển những dự án, công trình có tính chiến lược, tiêu biểu, mang ý nghĩa chính trị văn hóa để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
ông nguyễn trọng nghĩa ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương và nhiều đồng chí nguyên là lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương và nhiều đồng chí nguyên là lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương